Cứ đến dịp cuối năm, khi mà sức mua của người dân tăng cao thì cũng là lúc các đối tượng gian thương lén lút trà trộn đủ mọi loại hàng lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng để bán kiếm lời.
Ngay trong tối ngày hôm qua, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 10 đã phát hiện ra gần 1,5 tấn thịt bò hết hạn sử dụng đang được vận chuyển đi tiêu thụ.
Đáng lưu ý là loại thịt bò nhập khẩu từ Canada này được nhiều người dân ưa chuộng và các tiểu thương rao bán với giá không hề rẻ.
Đây là các loại thịt nạc vai bò, sườn non bò đông lạnh nhập khẩu từ Canada, một món ăn đang được ưa chuộng tại Việt Nam.
Thế nhưng toàn bộ những thùng hàng này đều đã hết hạn sử dụng.
Trên bao bì các loại thịt bò đều đã hết hạn hơn 2 tháng nay, nhưng chủ hàng vẫn lén lút mang đi bán kiếm lời.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên địa bàn quận Hà Đông, đội cảnh sát giao thông số 10 phát hiện ra chiếc xe tải này chạy quá tốc độ quy định.
Sau khi dừng xe và thấy lái xe có nhiều biểu.
Hiện bất thường, lực lượng chức năng đã yêu cầu mở thùng và phát hiện ra gần 1,5 tấn thịt bò hết hạn sử dụng. Khi mà lái xe mở thùng ra thì tổ công tác thấy ở phía trong thùng xe thì có rất là nhiều thùng có ký hiệu của nước ngoài và đã hết hạn sử dụng ở ngay trên thùng. Thì ngay lập tức tổ công tác đã yêu cầu là lái xe xuất trình những cái giấy tờ nguồn gốc xuất xứ liên quan đến cái số hàng hóa nói trên. Thì lái xe và người đi cùng là.
Chủ hàng khai nhận toàn bộ số hàng hết hạn này được thu mua từ một kho đông lạnh tại Ngọc Hồi với giá rẻ giật mình. Cái loại thịt bò vai với lại sườn thì là giá cả như nào? Dạ, giá khoảng 15.000 một cân ạ. 15.000 một cân. Vâng ạ. Thế một thùng này thì là bao nhiêu cân? Nó khoảng tầm khoảng 20 cân anh ạ, tùy thùng ạ. Đấy, họ nói bảo.
Dù khai nhận vòng vo là mua với giá rẻ để làm thức ăn cho gia súc.
Thế nhưng thực tế những sản phẩm quá hạn này đều được mang bán cho một số nhà hàng, quán lẩu với giá khoảng 50.000 đồng một kg.
Sau khi chế biến, những loại thực phẩm này đã bị đội giá lên tới vài trăm nghìn.
Đây là một mặt hàng nếu khi hết hạn thì ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của người dân.
Cho nên là theo quy định của pháp luật là tịch thu và tiêu hủy toàn bộ mặt hàng trên.
Sau khi kiểm đếm.
Cơ quan chức năng phát hiện có 79 thùng thịt nạc vai, sườn bò non.
Toàn bộ số hàng này, chủ hàng đều không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Theo nhận định của cơ quan chức năng.
Đây có thể là hàng hóa bị tồn đọng trong thời gian giãn cách xã hội để phòng dịch.
Dịp cuối năm, các đối tượng gian thương lén lút tuồn ra thị trường do nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao.